Cơ quan chức năng huyện Bình Đại đã tiến hành khảo sát cho thu gom hàng trăm bao tải màu đen.
Nghi là nhựa đường hoặc dầu thô trôi giạt vào khu vực bờ biển xã Thừa Đức và Thới Thuận.
Thuộc huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Trước đó vào chiều ngày 13 tháng 3, người dân phát hiện hàng trăm bao tải trôi giạt vào bờ biển.
Nên thông báo cho chính quyền địa phương trong bao tải có chứa chất lỏng màu đen.
Đặc sệt đựng bên trong túi ni lông được cột kín.
Một số túi bị rách có hiện tượng vệt dầu loang ra bên ngoài có màu đen.
Nhận định bước đầu là dầu thô hoặc nhựa đường, số lượng trên 700 bao, mỗi bao nặng khoảng 25 kg.
Ngay sau đó, chính quyền địa phương đã tiến hành thu gom và báo lên Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bến Tre.
Lấy mẫu xét nghiệm xem là chất gì để có hướng xử lý thích hợp.